Sáng nay ngày 1 tháng 6, Quốc hội tiến hành thảo luận tại hội trường về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của các luật liên quan đến luật quy hoạch.
Các đại biểu cho ý kiến vào rất nhiều quy định cần sửa trong các luật như luật xây dựng, luật quy hoạch đô thị, luật trẻ em, luật công chứng liên quan đến luật quy hoạch.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
các đại biểu cho ý kiến vào rất nhiều quy định cần sửa trong các luật liên quan đến luật quy hoạch
Phạm vi và nội dung quy hoạch xây dựng tỉnh trùng hoàn toàn với phạm vi và nội dung quy hoạch tỉnh theo điều 27 của Luật Quy hoạch.
Cùng có nội dung phân tích đánh giá hiện trạng, dự báo xu hướng phát triển, phân tích phân bố không gian cho các công trình hạ tầng kỹ thuật, hạ tầng xã hội, vân vân.
Tôi đề nghị bỏ toàn bộ nội dung quy hoạch xây dựng tỉnh, quy hoạch xây dựng vùng liên huyện, vùng huyện và quy hoạch chung cho từng khu chức năng trong dự thảo luật sửa đổi.
Bổ sung luật xây dựng để tránh trùng lặp, quy hoạch chồng lấn, quy hoạch gây lãng phí về nguồn lực.
Bên cạnh đó, theo một số đại biểu, các quy định của dự luật cần phải bảo đảm hạn chế sự lạm dụng quy hoạch để trục lợi, lợi ích nhóm.
Ta cũng thấy rằng là cái thời gian thực tiễn vừa qua thì cái tình trạng điều chỉnh quy hoạch ở rất nhiều thành phố lớn đã xảy ra và đã phá vỡ quy hoạch và ảnh hưởng đến cái phát triển kinh tế xã hội và đặc biệt đời sống của người dân và gây bức xúc cho xã hội.
Tránh việc điều chỉnh quy hoạch tùy tiện, tôi đề nghị cần quy định rõ cái trường hợp được áp dụng hình thức điều chỉnh tổng thể, hình thức điều chỉnh cục bộ tại luật xây dựng và luật quy hoạch đô thị để đảm bảo đồng bộ với nguyên tắc chung của hoạt động quy hoạch đã được quy định tại luật quy hoạch, tránh tình trạng lợi dụng kẽ hở chính sách tạo lợi ích nhóm.
Dự thảo luật sửa đổi, bổ sung một số luật có quy định liên quan đến quy hoạch, bao gồm 14 điều, trong đó có 13 điều quy định việc sửa đổi 13 luật và một điều về quy định hiệu lực thi hành luật.
Dự thảo luật áp dụng đối với cơ quan, tổ chức cá nhân tham gia lập, thẩm định, quyết định hoặc phê duyệt, công bố, thực hiện, đánh giá, điều chỉnh quy hoạch trong hệ thống quy hoạch quốc gia và cơ quan, tổ chức cá nhân khác có liên quan.